Ông cho biết Nhật Bản sẽ nỗ lực hết sức thu thập và phân tích thông tin về vụ phóng, đồng thời sẽ phối hợp với Mỹ và Hàn Quốc để thuyết phục Bình Nhưỡng hủy bỏ kế hoạch này.
Trong khi đó, Hàn Quốc ban bố khuyến cáo đi lại đối với tàu thuyền sau khi Triều Tiên thông báo kế hoạch phóng vệ tinh.
Hàn Quốc cho rằng Bình Nhưỡng có thể đẩy nhanh việc thực hiện ý định phóng vệ tinh nói trên sớm nhất trong tuần này, đồng thời kêu gọi chính quyền Triều Tiên ngừng ngay lập tức việc chuẩn bị cho vụ phóng.
Chính quyền Mỹ đã thông báo quyết định cung cấp một gói viện trợ quân sự mới trị giá 100 triệu đô la Mỹ cho Ukraine trong bối cảnh Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin thăm nước này, bất chấp sự bế tắc tại Quốc hội Mỹ trong việc phê duyệt ngân sách lớn hơn.
Phát biểu trước các phóng viên, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ thông báo về việc Tổng thống Mỹ sử dụng quyền rút vốn đặc biệt nhằm cung cấp bổ sung cho Ukraine đạn pháo, phương tiện đánh chặn để phòng không và một số vũ khí chống tăng.
Với tổng trị giá 100 triệu đô la Mỹ. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết gói hỗ trợ quân sự trên sẽ góp phần đáp ứng nhu cầu ngay lập tức của Ukraine trong cuộc xung đột với Nga.
Phản ứng với việc phương Tây cung cấp vũ khí cho Ukraine, phía Nga nhiều lần khẳng định những động thái này sẽ chỉ làm cuộc xung đột kéo dài và gia tăng nguy cơ đối đầu trực tiếp với Nga.
Liên quan đến xung đột tại dải Gaza, lực lượng Israel và phong trào Hamas đã đạt được tiến bộ trong các cuộc đàm phán về việc thả các con tin đang bị giam giữ ở dải Gaza.
Theo đó, lực lượng Hamas sẵn sàng thả một nhóm gồm 50 phụ nữ và trẻ em trong giai đoạn đầu để đổi lấy việc tạm dừng chiến sự trong vòng 4 hoặc 5 ngày.
Số người được thả dự kiến tổng cộng là khoảng 150 người, đồng thời các quan chức Hamas thừa nhận họ không biết tung tích của tất cả trẻ em và phụ nữ khi họ bắt cóc khỏi lãnh thổ Israel.
Tuy nhiên, Hamas bày tỏ sự sẵn sàng tăng số lượng con tin được thả nếu định vị được vị trí của họ ở dải Gaza trong thời gian ngừng bắn.
Theo chính quyền Israel, Hamas đang nắm giữ.
Tổng cộng 240 đến 250 con tin, hầu hết là công dân Israel, trong đó có một số người có hai quốc tịch, cũng mang hộ chiếu của Đức, Mỹ và các nước khác.
Khoảng 35 người là người nước ngoài không phải công dân Israel, hầu hết là công dân Thái Lan từng làm việc tại nước này.
Thưa quý vị, tròn một tháng kể từ khi chuyến hàng viện trợ đầu tiên được đưa vào dải Gaza từ cửa khẩu Rafah của Ai Cập.
Cộng đồng quốc tế nói chung và chính quyền Ai Cập nói riêng vẫn đang nỗ lực để đưa thêm nhiều chuyến xe chở hàng viện trợ.
Góp phần giảm bớt nỗi đau khổ cho hơn 2 triệu người dân ở khu vực đang bị bao vây phong tỏa này.
Chính quyền Ai Cập tiếp tục nỗ lực cung cấp viện trợ nhân đạo cho dải Gaza khi khối lượng hàng viện trợ đang được tập kết ở khu vực Al-Arish.
Thuộc tỉnh Bắc Sinai giáp với dải Gaza đã đạt khoảng 9.205 tấn.
Ngoài ra, nhiều quốc gia Ả Rập, Hồi giáo, cộng đồng quốc tế cùng các tổ chức khu vực và quốc tế cũng cung cấp một số lượng lớn hàng viện trợ nhân đạo cho người dân Gaza.
tính đến ngày mười chín tháng mười một
Số lượng chuyến bay thuộc cầu hàng không quốc tế vận chuyển hàng cứu trợ nhân đạo đến sân bay Al Arish để cung cấp cho người dân Gaza đã đạt 158 chuyến bay.
Ngoài ra có 1.284 chuyến xe tải chở đầy hàng viện trợ được chuyển giao cho phía Palestine, gồm vật tư y tế, lương thực, nhiên liệu.
Trong khi đó, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan ngày 20 tháng 11 đã khẳng định Ankara sẽ nỗ lực xây dựng lại các cơ sở hạ tầng.
Bệnh viện và trường học bị hư hại ở dải Gaza nếu các bên đạt được lệnh ngừng bắn.
Xung đột Hamas-Israel từ ngày 7 tháng 10 tới nay đã khiến ít nhất 12.000 người Palestine và 1.200 người Israel thiệt mạng.
Bộ Ngoại giao Nga thông báo đã gửi công hàm phản đối chính thức tới đại sứ Phần Lan tại Moscow liên quan tới việc Helsinki đóng 4 cửa khẩu biên giới nhộn nhịp với Nga.
Theo chính quyền Nga, bước đi này của Phần Lan đã ảnh hưởng đến hàng chục nghìn người ở cả hai nước.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga cho rằng quyết định của Phần Lan là vội vàng và vi phạm quyền lợi và lợi ích của hàng chục nghìn người dân.
Cả hai bên biên giới chung giữa hai nước.
Tuy nhiên, UNFP cho biết thế giới vẫn tiếp tục thải lượng khí nhà kính kỷ lục và khí quyển, với lượng khí thải tăng 1,2% từ năm 2021 đến năm 2022.
Mức tăng này chủ yếu là do đốt nhiên liệu hóa thạch và các quy trình công nghiệp.
Trước tình hình này, báo cáo kêu gọi những nỗ lực đầy tham vọng và khẩn cấp từ tất cả các quốc gia nhằm giảm việc sử dụng nhiên liệu hóa thạch và nạn phá rừng.
UNEP nhấn mạnh, đến năm 2030, lượng khí thải toàn cầu sẽ phải thấp hơn 28% so với mục tiêu của các chính sách.
Hiện hành để duy trì mức tăng nhiệt độ dưới 2 độ C và thấp hơn 42% đối với giới hạn đầy tham vọng hơn là 1,5 độ C.
Thưa quý vị, vụ nổ tàu Trinity Spirit ngoài khơi bờ biển Nigeria vào tháng 2 năm ngoái là một trong những tai nạn kinh hoàng nhất trên tàu hoặc giàn khoan dầu trong những năm gần đây.
Năm công nhân thiệt mạng, hai người khác không có tin tức và chỉ có ba người sống sót.
Tiềm ẩn không ít nguy cơ.
Những con tàu hay kho chứa dầu thô khổng lồ có tuổi đời trên 50 năm, tương tự như Trinity Spirit, vẫn được khai thác trên các đại dương dù máy móc đã rệu rã, bất chấp cảnh báo rủi ro từ các chuyên gia hàng hải.
Đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.
Tháng 2 năm ngoái, Trinity Spirit, con tàu chở dầu rỉ sét đang neo đậu ngoài khơi bờ biển Nigeria đã phát nổ, chìm dần xuống biển với 40.000 thùng dầu.
The fire has engulfed the expressway. Chỉ có 3 nạn nhân sống sót sau vụ việc.
Con tàu phát nổ giữa đêm khi chúng tôi đang ngủ. Fún Department of Defence fún matters by day, within that environment. Ngọn lửa sáng chói nhấn chìm cả tàu. Đến giờ mắt tôi vẫn còn bị ảnh hưởng.
Trinity Spirit thuộc lớp tàu được chế tạo với mục đích khai thác dầu ngoài khơi và lưu trữ trên biển, gọi tắt là FPSO.
Kể từ những năm 1970, những con tàu này ngày càng phổ biến, được sử dụng để xử lý dầu thô ở vùng nước sâu và khu vực không có đường ống.
FPSO không giống hầu hết các tàu vì một lý do, chúng chỉ đứng im một chỗ sau khi được kết nối với đáy đại dương nơi có mỏ dầu.
Chúng ở đó trong nhiều năm, thậm chí nhiều thập kỷ.
Các tàu này hoạt động bên ngoài luồng giao thông vận tải thông thường, do đó gần như miễn nhiễm trước các cuộc kiểm tra pháp lý và an toàn tại cảng.
Rất khó để giám sát chúng.
Theo công ty nghiên cứu năng lượng Rystad Energy có trụ sở tại Na Uy.
Hơn một nửa số tàu FPSO hiện tại là tàu chở dầu tái chế, với thân tàu hầu hết chỉ có tuổi thọ khoảng 25 năm, nhưng đã được sử dụng quá niên hạn đó rất nhiều.
Tương tự như Trinity Spirit, nhiều tàu FPSO đã gặp phải các sự cố nghiêm trọng trong 10 năm qua.
Tàu Safer ở Yemen bị nước biển rò rỉ vào phòng máy từ năm 2020, được nhận định có nguy cơ phát nổ bất cứ lúc nào và gây ra sự cố tràn dầu, đe dọa nghề cá cùng bờ biển các quốc gia khu vực Biển Đỏ.
Sau nhiều cuộc đàm.
Phán, dầu đã được chuyển sang một tàu khác trong tháng 8 vừa qua, nhưng con tàu vẫn đang chờ tháo dỡ.
Con tàu đã quá cũ, từ khi chúng tôi làm việc ở đó, nó chưa bao giờ được đưa đi bảo dưỡng một lần nào.
Ngay cả điều kiện làm việc trên tàu cũng vậy. Chúng tôi không có nhân viên y tế và không có nhân viên an toàn trên tàu khi sự cố xảy ra.
Niên hạn cũng không phải là thước đo duy nhất về tình trạng của những con tàu.
khi hậu bão và sóng bình thường tàu cypher đã được trở lại
Biển có thể gây ảnh hưởng xấu cho các bộ phận của tàu hay đẩy nhanh tốc độ bào mòn.
Nếu không được bảo trì tốt và theo dõi cẩn thận, những con tàu này rất dễ dàng phát nổ, chìm dần và gây ô nhiễm môi trường.
Những con tàu này về cơ bản hoạt động như giàn khoan dầu.
Chúng tôi đã xác minh rằng một số tàu bị rò rỉ thường xuyên.
Vấn đề này cần phải được điều tra.
Tuy nhiên, chúng tôi không thể làm gì khi không có quyền truy cập vào dữ liệu vị trí cũng như hoạt động của các con tàu.
Vụ nổ tàu Trinity Spirit không phải là vụ việc riêng lẻ.
Nó từng xảy ra và rất có thể xảy ra lần nữa.
Số lượng những con tàu dự trữ kiểu này đã tăng đột biến, đặc biệt sau khi đại dịch COVID-19 bùng phát, ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng và nhu cầu về dầu.
Ngoài khơi Nigeria, xác tàu Trinity Spirit vẫn đang trôi nổi.
Hồi tháng 9, hình ảnh vệ tinh cho thấy những vệt dầu vẫn còn rò rỉ.
Không rõ khi nào cơ quan chức năng sẽ gỡ bỏ mối nguy hiểm.
Trục vớt số dầu còn lại.
Ba nạn nhân còn sống sót cũng đang khắc khoải chờ đợi khoản lương họ chưa được trả, cũng như chi phí y tế sau vụ nổ.